Tại Quảng Trị, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 10, trên địa bàn tỉnh liên tục có mưa lớn, nước ở các sông lên cao.
Tại nhiều địa phương, các tuyến đường bị ngập khiến nhiều xã bị cô lập.
Hơn 1.000 ngôi nhà của người dân tại các huyện Vĩnh Linh, Hải Lăng, Triệu Phong cũng bị ngập nước.
Tại huyện Vĩnh Linh, từ 1 đến 3 giờ sáng nay ngày 15 tháng 10, nước dâng cao bất ngờ đã gây ngập tại xã Vĩnh Long, Vĩnh Thủy.
Tuyến đường giao thông dẫn vào các địa phương Vĩnh Long, Vĩnh Lâm, Vĩnh Thủy bị ngập sâu từ 0,7 đến 1 mét, không thể lưu thông được.
Hơn 150 hectare hoa màu của người dân cũng bị ngập úng. 1 giờ sáng là coi như là cán bộ thôn đi thông báo đó. 2 giờ.
Tới rồi, trong báo chưa được 30 phút là coi như nát là đến rồi, một nửa con họ chuẩn bị kịp. Nước vô nhà tôi là giống như kiểu từ trôi vào giống như kiểu là giống như cống đó, chứ không phải là nước chảy bình thường đâu. Mà vô nhà nhà chị là chứ lúa má ướt hết, rồi tôi là gà vịt trôi hết, lúa má ướt khoảng 5-6 bao gì đó. Nước lũ lên nhanh khiến hơn 1.000 nhà dân trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị ngập từ 0,5 đến 1 mét.
Chính quyền địa phương khẩn trương kêu gọi di rời các hộ dân tại các vùng trũng đến nơi tránh lũ an toàn.
Ban phòng chống bão lụt của huyện đã triển khai ngay phương án phòng chống bão lụt cho triển khai trên địa bàn 22 xã thị trấn.
Để có phương án là áp dụng phương án 4 tại chỗ để có cái biện pháp di dời dân đến nơi an toàn.
Đồng thời có phương tiện để cứu bố trí để cứu phó ứng phó kịp thời trong lúc mưa bão.
Và có kế hoạch di chuyển toàn bộ tài sản của dân cũng như vật nuôi, gia súc gia cầm tới nơi an toàn.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị, mực nước tại các hồ chứa lên khá cao.
Sở đã có phương án thông báo xả lũ.
Để đảm bảo an toàn công trình vùng hạ lưu, đến thời điểm này, mực nước trên các sông của tỉnh Quảng Trị đã bắt đầu giảm.
Tỉnh Quảng Trị đang tích cực triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả mưa lũ gây ra.